Thưa quý vị, sáng nay ngày 17 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, các tổ chức chính trị xã hội.
Đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia A1, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.